Theo đó, một nhóm thanh thiếu niên khoảng 5 người từ 8 đến 18 tuổi rủ nhau ra khu vực hồ nước thuộc ấp Trung Tâm, xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom để tắm.
Tiếp đó lần lượt có 3 em bị nước cuốn ra xa và bị đuối nước.
Nhận được tin báo, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lực lượng phương tiện tìm kiếm.
Đến khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, thi thể của các nạn nhân đã được tìm thấy.
Ba nạn nhân được xác định là Từ Trường Vi, 17 tuổi, Nguyễn Thanh Phong, 18 tuổi và Nguyễn Văn Phú, 10 tuổi, đều trú tại huyện Trảng Bom.
Thi thể các nạn nhân đã được lực lượng chức năng bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Thưa quý vị và các bạn, không biết gì về các dự án xây dựng.
Thế nhưng một nữ bị cáo trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vẫn bịa ra những câu chuyện như thật.
Để rụ rỗ và lấy tiền của nhiều bị hại quen biết.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm đối với Phạm Thị Hiền, 43 tuổi.
Trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc thường xuyên đến đền Tam Giang thuộc phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng để cúng bái.
Hiền có quen biết với các bị hại là Trần Minh Nam, Nguyễn Thị Kim Chi, Đỗ Xuân Mai.
Vào năm 2017, thấy các khu đất ở xung quanh đền Tam Giang đang san lấp mặt bằng giang dở.
Hiền nảy sinh ý định đưa ra thông tin gian dối với ông Nam, bà Chi, bà Mai về việc sắp có dự án bán đất nền.
Tại khu vực xung quanh đền Tam Giang và bịa ra việc quen nhiều người có khả năng mua được các lô đất.
Ở dự án trên với giá rẻ để các bị hại tin tưởng.
Với thủ đoạn này, từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 10 năm 2018, Hiền đã nhiều lần lừa đảo các bị hại.
Và chiếm đoạt số tiền 1,5 tỷ đồng.
Trước hội đồng xét xử, Hiền thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Thị Hiền 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Huỳnh Thị Ngân Trang, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại phường 5 quận 11 tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m49 và có sẹo chấm cách 1,5 cm sau cánh mũi trái.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Vĩnh Yên.
Và công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại khu 5, phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Bình Xuyên.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Huy Lâm.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 11 ấp 2 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.